Đã 5 tháng kể từ khi bệnh sốt xuất huyết bùng phát tại tỉnh Phú Yên.
Đến nay vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại, thậm chí tiếp tục diễn biến phức tạp hơn.
So với cùng kỳ năm 2018, thì số ca mắc sốt xuất huyết tại địa phương này đã tăng gấp 7 lần.
Hãy cùng truyền hình nhân dân tìm hiểu nguyên nhân vì sao các ổ dịch sốt xuất huyết.
Cũng như các ca mắc gia tăng và kéo dài như vậy.
Hơn 5 tháng qua, khoa nội nhi Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên lúc nào cũng quá tải như thế này.
Trung bình ngày nào cũng có khoảng 20 ca, cao điểm có đến 50 ca mắc sốt xuất huyết điều trị nội trú.
Từ đầu năm 2019 đến nay, tỉnh Phú Yên đã ghi nhận gần 2.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết với 74 ổ dịch.
Có địa phương số người mắc sốt xuất huyết tăng hơn 50 lần và số ổ dịch tăng 19 lần so với năm 2018.
Đến nay vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Ngành y tế khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức phòng bệnh.
Nhất là diệt con đường trú ẩn của bọ gậy sinh mũi gây bệnh sốt xuất huyết.
Thì tình trạng quá tải tại các bệnh viện mới có thể chấm dứt.